Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang sáng nay cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam Nguyễn Văn Nhật, trú tại xã Tân Mỹ, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Thông tin từ cơ quan điều tra, ngày 19 tháng 2 năm 2022, Nguyễn Văn Nhật điều khiển xe ô tô tải chạy hướng ngã ba Bà Vệ.
Về thị trấn Mỹ Luông, huyện Chợ Mới.
Khi đến khu vực tổ 1 ấp Long Thuận, xã Long Điền B, huyện Chợ Mới thì Nhật ngủ gật, không làm chủ được tay lái.
Nên đã điều khiển xe lấn sang làn đường bên trái.
Tông vào xe mô tô đang chạy ngược chiều do một người dân sinh năm 1973 điều khiển, chở theo hai người ở phía sau.
Cú tông trực diện đã khiến hai người đi trên xe máy tử vong.
cú tông trực diện đã khiến hai người đi trên xe máy tử vong